Năm 2017 vừa qua, cùng với những kết quả khá toàn diện trong phát triển kinh tế xã hội.
Huyện vùng cao Văn Chấn có thêm hai xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nâng tổng số xã nông thôn mới tại huyện vùng cao Văn Chấn lên là 5 xã.
Đón xuân mới, nhân dân Văn Chấn phấn khởi thi đua lao động sản xuất.
Để nâng cao chất lượng các tiêu chí và đẩy mạnh thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Xuân Mậu Tuất năm 2018 đã mang đến niềm vui nhân đôi đối với nhân dân thôn Tiên Đồng.
Xã Nghĩa Tâm khi thôn vừa hoàn thành và đưa vào sử dụng hơn 1,3 km đường bê tông trục chính liên thôn.
Không chỉ tiêu chí giao thông nông thôn mà hầu hết các tiêu chí trong thực hiện chương trình quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Của xã Nghĩa Tâm đều được nhân dân nhiệt tình ủng hộ.
Có thể khẳng định cơ sở vật chất được đầu tư đã góp phần thúc đẩy kinh tế địa phương phát triển.
Tỷ lệ hộ nghèo của Nghĩa Tâm giảm xuống còn 8,4%.
Bình quân đầu người đạt trên 26 triệu đồng một người một năm.
Cùng với Nghĩa Tâm, xã Thanh Lương cũng vừa hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí nông thôn mới.
Đến Thanh Lương ngày hôm nay có thể thấy sự chuyển mình mạnh mẽ về bộ mặt nông thôn mới.
Với sự no ấm và bình yên hiện hữu nơi đây.
Cơ sở vật chất được đầu tư, nâng cấp cũng giúp nhân dân trong xã có điều kiện thuận lợi.
Để giao thương hàng hóa, phát triển kinh tế xã hội.